Báo cáo tình hình kinh tế xã hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết trong 9 tháng đầu năm, GDP cả nước chỉ đạt 5,9%, trong khi cùng kỳ đạt 6,5%, giảm mạnh nhất là công nghiệp khai khoáng với mức 4,1.
Trong khi đó, dự báo tăng trưởng GDP cả năm sẽ thấp hơn kế hoạch 6,7% đề ra, tình hình thu ngân sách 9 tháng đạt thấp, nợ đọng thuế còn lớn, việc triển khai kế hoạch vốn đầu tư công còn chậm, nợ đọng xây dựng cơ bản lớn, quản lý sử dụng tài sản công, chi tiêu công còn lãng phí.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày các giải pháp để siết kỷ luật tài chính như tiết kiệm chi, gắn việc bố trí các dự án nhiệm vụ chi với khả năng cân đối nguồn lực, từng bước thực hiện khoán chi hành chính, đấu thầu, giao nhiệm vụ cung cấp dịch vụ công.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu, vấn đề quan trọng là chỉ ra nguyên nhân sâu xa nội tại của những hạn chế, chỉ số sụt giảm này thì bản báo cáo lại thiếu.
Lý do khách quan như là thiên tai, như là vấn đề sự cố môi trường.
Là vấn đề khủng hoảng kinh tế thế giới, chúng tôi cho rằng đấy chỉ là một cái yếu tố nhất thời thôi.
Còn cái kinh tế tăng trưởng chậm và cái hiệu quả thấp, điều ấy nó xuất phát từ yếu tố về nội tại của nền kinh tế.
Cái tái cơ cấu rất là chậm và cái hiệu quả đầu tư của nền kinh tế chậm.
Thế một khi chúng ta đang vướng phải một cái ngưỡng về đầu tư công, chúng ta không tăng đầu tư công lên được.
Cho nên là chúng ta không tăng vốn đầu tư, thế là ngay lập tức nền kinh tế bắt đầu tăng trưởng chậm.
Thì đấy là một cái hạn chế của cái mô hình tăng trưởng kinh tế trước đây là tăng trưởng chủ yếu dựa vào vốn.
Bây giờ chúng ta bỏ cái mô hình đó, chuyển sang mô hình là phải tăng trưởng hiệu quả.
Thì rõ ràng khi giảm đầu tư công thì cái tốc độ tăng trưởng nó thấp xuống.
Thì đấy là cái điều mà tôi nghĩ là chính phủ phải nhìn nhận thấy và phải quyết tâm có những hành động quyết liệt trong lĩnh vực này.
Đánh giá về tình hình bộ máy hành chính hiện tại, Thủ tướng khẳng định năng lực phẩm chất của một bộ phận cán bộ công chức chưa đáp ứng yêu cầu.
Tinh giản biên chế còn chậm, tình trạng tham nhũng, lãng phí còn nghiêm trọng.
Nhiều ý kiến đại biểu cho rằng cần có cơ chế bảo vệ người tố cáo tham nhũng.
Chúng ta thấy là cái chống tham nhũng phần lớn là do báo chí, người dân phát hiện ra, trong hệ thống không phát hiện ra.
Thế thì rõ ràng cái tính đấu tranh trong nội bộ, tố cáo tham nhũng, vạch trần nó.
Vì sao lại không được triển khai trong nội bộ của bộ máy?
Phải chăng là cái kẻ tham nhũng đấy nó có thủ đoạn.
Tinh vi, xảo trá, nó ẩn dật mà chúng ta không phát hiện ra.
Phải chăng là cái kẻ tham nhũng nó có quyền?
Nếu mà tố cáo nó thì nó quay lại, nó trù dập, nó có thể hãm hại cái người tố cáo.
Đấy là cái vấn đề mà tôi nghĩ rằng các đại biểu Quốc hội rồi là các cơ quan nhà nước phải nghiên cứu.
Theo Thủ tướng Chính phủ, trong thời gian tới, Chính phủ sẽ tăng cường kỷ luật kỷ cương trong các cơ quan hành chính.
Tăng cường thanh tra kiểm tra công vụ, xử lý nghiêm các hành vi nhũng nhiễu, tiêu cực.
Vi phạm pháp luật.
Song song đó sẽ kiên quyết thực hiện tinh giản biên chế khoảng 4.000 người trong hệ thống hành chính nhà nước.
Đẩy mạnh thực hành tiết kiệm, chống lãng phí trong cơ quan nhà nước và trong toàn xã hội.
Có thể nói, việc hoàn thành tốt các chỉ tiêu kinh tế xã hội trong thời gian tới của nước ta sẽ gian nan và thách thức.
Vấn đề đặt ra hiện nay đó là cần nhìn thẳng vào kết quả, đánh giá đúng nguyên nhân.
Thì mới có thể có những giải pháp thực sự hữu hiệu, đáp ứng nguyện vọng của cử tri cả nước.
Ngày 20 tháng 10.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổng kết 20 năm thực hiện pháp lệnh về lực lượng dự bị động viên.
Giai đoạn 1996-2016 và phát động phong trào thi đua, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa thắp sáng lên ngọn lửa truyền thống bộ đội Cụ Hồ trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trải qua 20 năm thực hiện pháp lệnh về lực lượng dự bị động viên.
Lực lượng vũ trang thành phố đã tổ chức tuyên truyền được gần 20.000 đợt.
Với gần 6 triệu lượt người tham gia.
Chất lượng và những nội dung tuyên truyền đã được chú trọng.
Như thông qua các hội nghị, tập huấn và qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Công tác huấn luyện quân sự cho lực lượng dự bị động viên được triển khai thường xuyên.
Có tổng kết và rút kinh nghiệm đầy đủ, đảm bảo không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Công tác đào tạo nguồn đạt tỷ lệ 93,7% so với tổng số nguồn cần đăng ký.
Trong thời gian tới, để nâng cao sức chiến đấu của lực lượng dự bị động viên.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao cho Bộ Tư lệnh thành phố tiếp tục tham mưu.
Nắm chắc công dân là quân nhân dự bị để đăng ký quản lý.
Phối hợp với các đơn vị thực hiện các thông tư liên tịch.
Chăm lo chế độ chính sách, giải quyết công ăn việc làm cho quân nhân sau khi trở về địa phương.
Nhân dịp này, Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 7.
Ủy ban nhân dân thành phố biểu dương 37 tập thể và 54 cá nhân đã có nhiều thành tích xuất sắc.
Trong việc xây dựng lực lượng dự bị động viên.
9 tháng đầu năm 2016, lực lượng quản lý thị trường đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Hơn 29.000 vụ về hàng giả, hàng kém chất lượng, vi phạm sở hữu trí tuệ.
Với số tiền xử phạt là 58 tỷ đồng.
Trong đó giả về chất lượng công cụ 2.288 vụ, giả mạo về nhãn hiệu chỉ dẫn địa lý, bao bì 1.534 vụ.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ 316 vụ.
Vi phạm về tem nhãn, bao bì hàng hóa 350 vụ và nhãn dán hàng hóa 22.850 vụ.
Cũng bàn về việc nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các lực lượng thực thi trong công tác chống hàng giả.
Hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã phối hợp với Đại sứ quán Anh.
Tại đây, đại diện Bộ Công Thương nhấn mạnh.
Cần tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến để cho người dân, các hộ kinh doanh, doanh nghiệp.
Nắm vững hơn các quy định của pháp luật.
Từ đó nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật.
Phòng tránh buôn bán, vận chuyển hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Trước những thiệt hại do mưa lũ, các bộ ban ngành tổ chức đã tổ chức phát động.
Quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả do thiên tai lũ lụt.
Tại buổi lễ phát động, đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Kêu gọi các cán bộ, công chức, viên chức đang công tác tại các vụ, viện của Ủy ban dân tộc.
Tham gia vận động đóng góp, ủng hộ đồng bào khắc phục thiệt hại do lũ lụt tại các tỉnh miền Trung.
Với tinh thần tương thân tương ái, mỗi cá nhân thuộc Ủy ban dân tộc đã ủng hộ tối thiểu một ngày lương.
Toàn bộ số tiền sẽ được trao trực tiếp cho một số tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
bên cạnh đó công đoàn xây dựng việt nam cũng đã vận động cán bộ đoàn viên công đoàn và người lao động
Dựng đã ủng hộ tối thiểu một ngày lương. Ngay sau lễ phát động, cán bộ.
đồng chí đỗ văn chiến ủy ban dân tộc đã đồng hộ đồng bào khắc phục thiệt hại do lũ lụt tại các tỉnh miền trung
Bên cạnh đó, Công đoàn Xây dựng Việt Nam cũng đã vận động cán bộ, đoàn viên công đoàn và người lao động.
Mỗi người ủng hộ tối thiểu một ngày lương.
Cho đến chiều ngày 20 tháng 10, công đoàn ngành xây dựng đã quyên góp được là 2,6 tỷ đồng ủng hộ đồng bào miền Trung.
Cảm thông, chia sẻ với những thiệt hại mất mát của đồng bào miền Trung.
Tại tỉnh Quảng Bình, đoàn công tác của Trung ương Hội Nông dân Việt Nam đã đến thăm và tặng quà cho 8 gia đình có người chết.
Hộ gia đình có người bị thương trong lũ và trao tặng hơn 400 xuất quà với tổng giá trị hơn 400 triệu đồng cho nhân dân bị thiệt hại.
do cơn mưa lũ vừa qua.
Tại thị xã Ba Đồn và huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình. Sau đợt lũ vừa qua, đã có hàng trăm chuyến hàng của các cơ quan, doanh nghiệp, đoàn thể của Trung ương.
Địa phương và các tổ chức cá nhân hảo tâm trong và ngoài nước đã hướng về Quảng Bình để phần nào chia sẻ những thiệt hại khó khăn trước mắt của người dân.
Động viên họ sớm ổn định cuộc sống.
Tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng và lấn sâu vào các khu dân cư, gây đổ sập nhà dân và cuốn đi diện tích lớn đất nông nghiệp.
Gần 100 hộ dân sống ven sông luôn trong tâm trạng lo lắng bất an khi mùa mưa lũ về.
Chính quyền địa phương và người dân đang mong chờ các ngành chức năng có biện pháp để bảo đảm an toàn cho bà con ven sông.
Nghe tin mưa lũ diễn biến phức tạp, gia đình ông Lê Văn Xuân, thôn Năng Tây, xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi lại tìm cách đắp bờ sông để giữ không cho sạt lở căn nhà của mình.
Ông cho biết năm nào gia đình ông cũng đắp bờ giữ đất nhưng không hiệu quả.
Từ diện tích vườn rộng cách bờ sông hơn 7 mét, sau gần 10 năm, bờ sông sạt lở lấn sâu vào bên trong mép nhà, đe dọa tính mạng gia đình ông mỗi khi mùa mưa đến. Từ năm 99 đến nay á.
ông cho biết năm nào gia đình ông cũng đắp bờ sông hơn bảy mét sau gần mười năm bờ sông sạt lở lấn sâu vào bên trong mép nhà đe dọa tính mạng gia đình ông mỗi khi mùa mưa đến
Tình trạng xâm thực, sạt lở ngày càng nghiêm trọng, ảnh hưởng hơn 100 hộ dân ven sông và nguy cơ mất an toàn tuyến cầu Cây Bứa trên quốc lộ 1A và đường tỉnh lộ 628 nếu xảy ra mưa lũ.
Mỗi năm sạt lở lấn sâu vào khu dân cư chừng 1 đến 3 mét. Hàng trăm hộ dân vẫn đang thấp thỏm lo lắng khi mưa bão về, nước lũ có thể cuốn trôi nhà cửa, uy hiếp đến tính mạng của họ bất cứ lúc nào.
Nếu tính từ mép cũ bây giờ ra tới ngoài sông này, là trước kia là cách đây khoảng 10 năm về trước nó cũng phải là cả 10 mét.
Bây giờ nó xâm thực vô cỡ trên 10 mét. Với mức độ là nó xâm thực vô trong đất nhiều lắm. Thầu trước kia là khoảng ví dụ như là từ cái cách đây cỡ 10 năm, từ hơi là chín tới giờ luôn, trước hơi là chín luôn, bắt đầu là cứ mỗi năm cứ nó mỗi lụt á, lỡ lần lỡ lần lỡ lần biết.
Cho nên là ở mà phập phồng mới thôi. Chứ hồi bây giờ tính ra bây giờ là nước cái mùa này mấy năm nay có năm nay nó không lụt này, chứ mấy năm cái lụt hay ngày lụt cái là quảng hồn thôi.
Nghe lụt là lo chuyển thôi chứ không dám ở mà.
Theo chính quyền địa phương, để bảo đảm an toàn cho người dân ven sông và tuyến cầu Cây Bứa trên quốc lộ 1A cần xây dựng kè chống sạt lở.
Tuy nhiên, kinh phí xây quá lớn so với sức của địa phương. Hàng năm, địa phương và người dân ở đây đã nỗ lực dùng mọi biện pháp để có thể giữ đất, bảo vệ nhà, hạn chế thiệt hại về tính mạng và tài sản.
Còn cái nguồn kinh phí của địa phương thì hiện nay là không đủ đáp ứng yêu cầu rồi. Mà tôi nghĩ là cấp huyện cũng không đủ bởi vì cái này nó lớn.
Nếu mà cái loại sung yếu á, cái đoạn sung yếu nhất là từ cầu Cây Bứa mà lên đến đây là đúng là trên 1.500 mét. Thì đối với cái cấp huyện thì không đủ khả năng.
Thì vừa qua là có cơ quan chức năng là như sở Nông nghiệp, sở Tài chính, rồi có phần ban của huyện cùng với xã đi khảo sát nhiều lần, nhưng mà đến nay thì cái kết quả cũng chưa được mỹ mãn lắm.
Được biết, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã đồng ý với chủ trương thực hiện xây kè bờ bắc sông Cây Bứa, gia cố chống sạt lở đoạn bờ sông dài 1.000 m, xây dựng 600 kè kiên cố đoạn qua khu dân cư dài 600 m.
Tuy nhiên, đến nay công trình vẫn chưa được triển khai và tính mạng, tài sản của những hộ dân nằm trong vùng bị ảnh hưởng sẽ tiếp tục bị đe dọa khi mùa mưa lũ đến. Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác. Ninh Thuận, thực trạng tảo hôn ở Phước Bình. Giúp dân để xây dựng thế trận lòng dân. Thưa quý vị và các bạn, nhiều năm qua mặc dù tỉnh
chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác
ninh thuận thực trạng tảo hôn ở phước bình
giúp dân để xây dựng thế trận lòng dân